Kế hoạch khai thác các đường bay nội địa thường lệ, dự kiến áp dụng từ ngày 5 tháng 10. Cục Hàng không Việt Nam đề xuất mở lại các đường bay đi và đến các địa phương gồm Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng, Cần Thơ, Quảng Ninh, Nghệ An, Điện Biên, Thừa Thiên Huế, Quảng Bình, Quảng Nam, Đắk Lắk, Gia Lai, Lâm Đồng, Phú Yên, Bình Định, Bà Rịa Vũng Tàu, Khánh Hòa, Kiên Giang, Cà Mau. Tổng các đường bay nội địa dự kiến khôi phục lại là 385 chuyến bay khứ hồi một ngày. Kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải nêu rõ, vận tải hàng không nội địa sẽ được khai thác trở lại theo 4 giai đoạn.
Áp dụng với các địa phương đã nới lỏng biện pháp phòng chống dịch COVID-19. Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết, từ 12 giờ trưa ngày hôm nay, mùng 2 tháng 10, 4 trạm BOT do thành phố quản lý đã bắt đầu thu phí trở lại.
Các đơn vị tổ chức trở lại việc thu phí sử dụng đường bộ qua các trạm do thành phố quản lý.
Bao gồm trạm bot An Sương An Lạc, trạm bot Cầu Phú Mỹ, trạm thu bot Xa Lộ Hà Nội và các trạm thu trên trục đường Nguyễn Văn Linh.
Các trạm phải bảo đảm việc thực hiện thu phí theo quy định pháp luật, giấy phép đầu tư được cấp và hợp đồng bot đã ký kết.
Các đơn vị có trách nhiệm và phối hợp với các cơ quan chức năng đảm bảo an toàn giao thông, an ninh trật tự tại khu vực trạm.
Thông tin hướng dẫn doanh nghiệp lái xe về nội dung thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Bên cạnh đó, các đơn vị phối hợp với Sở Giao thông Vận tải để lập biên bản ghi nhận sự việc thu phí sử dụng dịch vụ đường bộ.
Ngay sau khi nhà đầu tư và doanh nghiệp dự án tổ chức thu trở lại.
Trước đó, những trạm BOT trên đã tạm dừng thu phí từ 12 h ngày 20 tháng 7 để phòng chống dịch COVID-19.
Ban nhân dân tỉnh Bình Dương chấp thuận chủ trương cho doanh nghiệp chủ động trong việc tự mua kit test.
Tự tổ chức xét nghiệm bằng test nhanh kháng nguyên cho công nhân, người lao động.
Đồng thời doanh nghiệp phải cam kết thực hiện đúng, đủ và tự cấp giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm.
Để làm căn cứ cho người lao động tham gia lưu thông và chịu trách nhiệm về kết quả xét nghiệm trước pháp luật.
Theo đó, trước khi công nhân vào nhà máy sản xuất và trong quá trình hoạt động sản xuất.
Doanh nghiệp phải tổ chức xét nghiệm sàng lọc với tần suất, đối tượng thực hiện theo tình hình dịch bệnh.
Trên địa bàn tỉnh và hướng dẫn của ngành y tế, ưu tiên tiêm vaccine mũi 2 cho người lao động.
Đối với các doanh nghiệp đăng ký thực hiện phương án sản xuất ba tại chỗ trước khi cho công nhân.
Người lao động ngừng thực hiện phương án sản xuất này để trở về nơi cư trú.
Thì công ty phải tổ chức xét nghiệm sàng lọc với tần suất đối tượng thực hiện theo hướng dẫn của ngành y tế.
Đối với người lao động khi đáp ứng đủ điều kiện lưu thông và có xác nhận xét nghiệm theo hướng dẫn của ngành y tế.
Thì được phép lưu thông đến làm việc tại các cơ sở sản xuất kinh doanh, doanh nghiệp đủ điều kiện hoạt động theo mô hình ba xanh.
Thưa quý vị, như chúng ta có thể thấy, dịch Covid-19 đã tác động rất lớn tới nền kinh tế, không chỉ trên thế giới mà cả Việt Nam.
Đặc biệt trong đó phải nói đến những khó khăn mà các doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam đang gặp phải do dịch Covid-19 mang lại.
Tuy nhiên, cộng đồng doanh nghiệp châu Âu tin tưởng xét về dài hạn, Việt Nam vẫn là thị trường có nhiều điểm tích cực.
Nhất là khi Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo chuyển đổi chiến lược mới, xác định quan điểm mới về chống dịch.
Do đó, cộng đồng châu Âu vẫn bày tỏ niềm tin đầu tư vào Việt Nam.
Dưới tác động của dịch bệnh COVID-19, 60% doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Và thu hẹp sản xuất kinh doanh do ảnh hưởng bởi làn sóng dịch COVID-19 lần thứ tư.
Chuỗi cung ứng bị đứt gãy, một số doanh nghiệp không đáp ứng được quy định yêu cầu về nhà máy hoạt động trong thời gian dịch bùng phát.
Việc giãn cách tác động lớn đến hoạt động của doanh nghiệp FDI, đến người lao động và chuyên gia, đặc biệt là chuyên gia nước ngoài.
Thì trong những cái thời gian giãn cách xã hội vừa rồi và phong tỏa một số thành phố lớn ấy, thì cũng giống như các doanh nghiệp Việt Nam thôi.
Các doanh nghiệp châu Âu hiện đang ở Việt Nam thì cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Chúng tôi cũng có một cái khảo sát nhanh trong cái thời gian 3 tháng từ tháng 6 đến tháng 8 của các thành viên.
Có đến hơn 90% các thành viên của chúng tôi tham gia khảo sát trả lời rằng là cái đợt giãn cách vừa rồi thì cũng đã gây ảnh hưởng tiêu cực đến kết quả hoạt động kinh doanh của họ.
Trong đó thì có khoảng 76% các doanh nghiệp thì có kết quả kinh doanh không tốt và thậm chí là trong đó đến 30% là kết quả kinh doanh rất là tệ.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia kinh tế cho biết, trong thời gian tới, khi vaccine được phủ sóng tiêm cho toàn dân thì dịch COVID-19 cũng sẽ được kéo giảm.
Trong khi các quốc gia còn đang chịu ảnh hưởng nặng nề bởi tác động của Covid-19, Việt Nam có thể đảm bảo rằng các công ty ở đây tiếp tục hoạt.
Động bình thường mà không có nhiều gián đoạn. Điều này đang giúp thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và tiếp thêm niềm tin cho lãnh đạo các doanh nghiệp châu Âu.
Chúng tôi tin rằng là trong quý 4 này thì tình hình sẽ sáng sủa hơn khi mà Hà Nội, Hồ Chí Minh đã có sự kiểm soát rất là tốt cái tình trạng dịch bệnh.
Và từ đó nó sẽ tạo ra một cái điều kiện để nó bình thường hóa trở lại.
Thứ hai nữa là chính phủ cũng đang tích cực xây dựng các kịch bản.
Hỗ trợ cũng như là kể cả thực hiện các biện pháp vĩ mô khác để hỗ trợ doanh nghiệp.
Cái thứ ba nữa là cộng đồng doanh nghiệp cũng đang có những cái nỗ lực riêng.
Và trong quá trình đấy thì họ cũng đã có được những thành công nhất định.
Đặc biệt là vấn đề về thay đổi mô hình sản xuất kinh doanh, quản trị cũng như là đa dạng hóa các thị trường và thị phần của mình.
Trong cái thời gian tới thì chúng tôi cũng hy vọng là chính phủ Việt Nam sẽ có những cái biện pháp thay đổi phù hợp với tình hình mới.
Chúng tôi cũng được biết là cái dự thảo về hướng dẫn thích ứng với Covid.
Cũng sắp được ban hành.
Và dựa trên những cái tiêu chí rủi ro, dựa trên những cái quy tắc thống nhất tập trung phân cấp tùy vào cái mức độ rủi ro của các tỉnh.
Thì chúng tôi cho rằng đây là một cái cách tiếp cận đúng đắn.
Trong cái trạng thái bình thường mới thì từ phía góc độ của doanh nghiệp thì cũng kiến nghị rằng doanh nghiệp được trao quyền tự chủ nhiều hơn trong phòng chống dịch.
Thì như thế là rõ ràng là Việt Nam hay là các doanh nghiệp có thể đưa lại cái trạng thái sản xuất kinh doanh bình thường.
Trong cái tư duy chống dịch mới.
Thì như thế tôi nghĩ là đủ cho các doanh nghiệp để có thể tiếp tục tồn tại và đóng góp nhiều hơn cho Việt Nam.
Dù đối mặt với nhiều khó khăn như vậy, doanh nghiệp châu Âu không đặt vấn đề rút vốn khỏi Việt Nam.
Nhìn chung, các nhà đầu tư châu Âu hiện nay không đưa ra bài toán dịch chuyển.
Thay vào đó là làm sao để đa dạng hóa chuỗi cung ứng.
Điều này cho thấy rằng bất chấp những thách thức ngắn hạn.
Các doanh nghiệp châu Âu vẫn tin tưởng vào triển vọng dài hạn của Việt Nam.
Điều này thể hiện niềm tin vào môi trường thương mại và đầu tư của Việt Nam vẫn được duy trì.
Vì vậy, không có gì ngạc nhiên khi các thành viên EuroCham đều tích cực về tương lai của chính công ty họ.
Và lạc quan về triển vọng môi trường thương mại và đầu tư của Việt Nam.
Theo Sở Công Thương tỉnh Đồng Nai, tính đến hôm nay, mùng 2 tháng 10.
Toàn tỉnh hiện có 292 điểm bán hàng thiết yếu.
Là tại các khu vực bị phong tỏa tạm thời để phòng chống dịch COVID-19. Trong đó, thời gian qua, Sở Công Thương Đà Nẵng, Đồng Nai đã hỗ trợ kết nối một số công ty.
Về nguồn cung hàng hóa cho các điểm bán hàng thiết yếu cho người dân.
Điểm cung cấp miễn phí cho xã phường để phát cho những trường hợp gặp khó khăn.
Bên cạnh đó, toàn tỉnh Đồng Nai hiện có 227 cửa hàng tiện lợi thuộc các hệ thống.
Bách Hóa Xanh, Vinmart Cộng.
Copfood và các siêu thị đang hoạt động để đáp ứng nhu cầu mua sắm tiêu dùng thiết yếu của người dân.
Chuyển sang các tin tức an ninh kinh tế.
Sau thời gian dài theo dõi xác minh, đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã phát hiện số lượng lớn các sản phẩm mỹ phẩm.
Nghi là hàng giả, hàng nhái, thương hiệu độc quyền.
Tại căn nhà số 10B.
Ngõ 126 Hoàng Văn Thái, Thanh Xuân.
Theo cơ quan chức năng, tổng giá trị các mặt hàng này có thể lên tới hàng trăm triệu đồng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện hàng loạt các thùng các tông.
Có chứa lượng lớn hóa mỹ phẩm như thế này.
Đặc biệt trong đó có thương hiệu sữa tắm của Ý được phân phối độc quyền tại Việt Nam.
Song tại đây, những sản phẩm này được làm nhái giống tới 99% sản phẩm chính hãng.
Và được bán ra với giá thấp hơn tới 75%.
Tức là từ 65.000 đến 85.000 đồng so với giá niêm yết của công ty.
Thời điểm kiểm tra, chủ hàng đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Thậm chí khi kiểm tra, cơ quan chức năng còn phát hiện vì là sản phẩm giả.
Nên tem QR code được chụp từ tem hàng thật đã phát hành chỉ có một số chung cho tất cả sản phẩm.
Chứ không phải mỗi một sản phẩm có một mã riêng như hàng chính hãng.
Theo cơ quan quản lý thị trường.
Lô hàng này được chủ hàng tập kết trong lúc Hà Nội giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Khi Hà Nội nới lỏng giãn cách, đối tượng lập tức bung hàng để tiêu thụ.
Hiện toàn bộ số hàng hóa đã được cơ quan chức năng thu giữ.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Xuân cũng đang tiến hành xác minh.
Và kiểm định số hàng để hoàn tất thủ tục hồ sơ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Mặc dù nhiều đường dây lừa đảo thông qua các sản giao dịch tiền ảo.
Đã bị lực lượng công an liên tiếp đánh sập.
Tuy nhiên, lợi dụng lòng tham, sự thiếu hiểu biết của nhiều nhà đầu tư.
Tình hình hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng vẫn diễn biến phức tạp.
Có xu hướng gia tăng.
Tại tỉnh Quảng Ninh, chỉ tính từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 5 năm 2021.
Cơ quan công an đã tiếp nhận xử lý 114 vụ với tổng tài sản bị chiếm đoạt trên 83 tỷ đồng.
Và thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Thời gian gần đây, đội cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, phòng cảnh sát hình sự, công an tỉnh Quảng Ninh liên tiếp nhận được trình báo của người dân bị chiếm đoạt, lừa mất tiền khi tham gia đầu tư các sàn giao dịch tiền ảo. Các đối tượng tạo dựng các website đầu tư tài chính như budget.com, BigBuy 24.
Khi số lượng người tham gia nhất định, website các sàn này bất ngờ dừng hoạt động, còn người tham gia thì mất trắng số tiền đã đầu tư. Thì lúc đầu khi mới tham gia thì mình cũng nạp số tiền ít và mình cũng cảnh giác, nhưng mà khi mà mình vào ấy thì là mọi người.
điều chỉ là các chiêu trò lừa đảo của các đối tượng phạm tội
Tiền đầu tư đều chỉ là các chiêu trò lừa đảo của các đối tượng phạm tội.